Tiếp tục chương trình làm việc tại kỳ họp thứ 5 Quốc hội khóa 14.
Dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, Quốc hội đã nghe Bộ trưởng Bộ Công an Tô Lâm trình bày tờ trình về dự án Luật Công an Nhân dân sửa đổi.
Cũng như nghe chủ nhiệm Ủy ban Quốc phòng An ninh trình bày báo cáo thẩm tra về dự án luật này.
Ủy ban Quốc phòng An ninh tán thành sự cần thiết sửa đổi luật Công an Nhân dân và cho rằng việc sửa đổi luật Công an Nhân dân trong thời điểm hiện nay là cấp bách.
Thể chế hóa các quan điểm chỉ đạo của Đảng về tiếp tục đổi mới, sắp xếp tổ chức bộ máy Bộ Công an tinh gọn, hoạt động hiệu lực hiệu quả.
Trong dự thảo Luật Công an Nhân dân sửa đổi, có một số quy định khác với Luật Công an Nhân dân năm 2014.
Như không quy định cụ thể vị trí và số lượng chức vụ có cấp bậc hàm cao nhất là cấp tướng, bổ sung quy định cục đặc biệt để phong hàm trung tướng.
Bổ sung quy định cấp bậc hàm thiếu tướng đối với giám đốc công an tỉnh, thành phố trực thuộc trung ương ở địa phương được phân loại đơn vị hành chính cấp tỉnh loại 1 là chưa phù hợp với chỉ đạo của Bộ Chính trị về chủ trương phong thăng cấp bậc hàm cấp tướng.
Do đó, các nội dung này cần báo cáo cấp có thẩm quyền xem xét quyết định. Đồng thời, đề nghị cần tiếp tục rà soát các quy định liên quan để bảo đảm tính thống nhất trong hệ thống pháp luật và tính khả thi của luật khi được ban hành.